Quý vị thân mến, trong khi cả hệ thống chính trị đang căng mình chống dịch.
Các cấp các ngành vào cuộc quyết liệt khẩn trương thì vẫn còn một bộ phận người dân.
Có tâm lý lơ là chủ quan, vi phạm quy định của cơ quan chức năng.
Thậm chí là chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đang tạm giữ đối tượng Trương Ngọc Long.
Sinh năm 1980, đăng ký thường trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vì đã có hành vi.
Dùng dao tấn công cán bộ làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, Long điều khiển xe máy từ trong hẻm 72.
Đường Nguyễn Trãi, phường Tân An, quận Ninh Kiều đến chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Ngay đầu hẻm. Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt không giải quyết cho Long qua.
Vì Long ra đường không đúng quy định về phòng chống dịch.
Đối tượng đã chửi bới và lấy dao trong người tấn công đâm vào lưng anh Nguyễn Văn Thuận.
Là bảo vệ dân phố đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Sau khi gây thương tích đối với anh Thuận, Long tiếp tục cầm dao.
Đuổi theo tấn công một cán bộ khác nhưng không trúng.
Long đã bị khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, với hành vi cố ý gây thương tích, cưỡng dâm và cướp tài sản.
Đối tượng Lê Văn Phương, 20 tuổi, trú tại thôn 5, xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm.
Đã bị công an thành phố Bảo Lộc bắt khẩn cấp và ra lệnh tạm giữ hình sự.
Vào trưa ngày 11 tháng 9, Phương gọi điện thoại.
Cho một phụ nữ trú tại huyện Bảo Lâm đến nhà để trả số tiền mua thiếu chiếc điện thoại trước đó.
Tại đây Phương đã dùng dao khống chế nạn nhân, cướp một điện thoại, tiền và một lắc tay bằng vàng.
Trong lúc giằng co, Phương đã dùng dao cứa vào cổ và đâm vào tay trái của nạn nhân.
Không dừng lại ở đó, đối tượng còn cưỡng hiếp nạn nhân.
Hành vi của Phương bị người dân phát hiện, bắt giữ, giao cho cơ quan công an.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Huy Hoàng, 33 tuổi.
Trú tại phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 15 tháng 3.
Trước số nhà 687 Nguyễn Tất Thành.
Thuộc địa bàn phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Hoàng bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê.
Phát hiện bắt quả tang khi đang mua bán ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng.
Tại một căn hộ trung cư trên đường Ngô Quyền.
Công an quận Thanh Khê phát hiện 47,86 gram ma túy đá, thuốc lắc và ketamin.
Trước hội đồng xét xử, Hoàng thừa nhận đã mua ma túy.
Từ một thanh niên không rõ lai lịch đem về phân chia và bán lại kiếm lời.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Huy Hoàng 17 năm 6 tháng tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một thông tin khác, công an thị trấn Sa Rày, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 2.500.000 đồng.
Đối với Diệp Thanh Sang, tạm trú tại khóm 1 thị trấn Sa Rài.
Về hành vi có lời nói lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 8 tháng 9, khi đang tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác phòng chống dịch covid mười chín công an huyện Tân Hồng phát hiện.
Diệp Thanh Sang ra đường khi không thật sự cần thiết.
Khi tổ công tác nhắc nhở thì Sang đã có hành vi xúc phạm thoá mạ.
Các hành viên trong tổ. Tại cơ quan công an, Sang đã thừa nhận hành vi của mình.
Là do thiếu hiểu biết, nóng giận và cam kết không tái phạm.
Còn tại tỉnh Tây Ninh thì công an huyện Bến Cầu cũng vừa ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng một người đối với bốn đối tượng.
Nguyễn Thanh Phúc 22 tuổi, Hoàng Thị Thúy Hợp 18 tuổi, cùng trú tại.
Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Hoàng Phúc, 29 tuổi, trú tại huyện Dương Minh Châu.
Tỉnh Tây Ninh và Bùi Thị Hồng Nhung, 25 tuổi.
Trú tại thị xã Hòa Thành về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định.
Trước đó vào lúc 11 h 30 phút tại khu vực ấp Bầu Tép, xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu.
Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Tây Ninh cùng Công an thành phố Tây Ninh.
Công an huyện Bến Cầu đã phát hiện xe ô tô 7 chỗ do Trần Văn Lợi.
tuổi trú tại thành phố Tây Ninh làm tài xế chở bốn người trên xe.
Có hành vi qua lại biên giới trái phép.
Qua làm việc, các đối tượng trên.
Khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook tìm việc làm và được giới thiệu.
Làm việc tại Campuchia với mức lương cao. Sau khi đồng ý, các đối tượng sẽ được.
Người sắp xếp xe đưa đến một khách sạn tại Tây Ninh để nghỉ và chờ đi xuất cảnh.
Lợi được một người thuê đi đến khách sạn chở bốn người trên đến khu vực biên giới.
Để xuất cảnh trái phép với tiền công là 2 triệu đồng.
Trên đường đi thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ sửa đổi bổ sung Nghị định 100 2019.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất sửa đổi bổ sung tăng mức phạt đối với nhiều hành vi vi phạm.
Điều đáng chú ý là hành vi sản xuất bán biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trái phép.
Sẽ bị tăng rất nặng, có thể gấp đến 10 lần so với hiện nay.
Cụ thể, dự thảo sửa đổi Nghị định 100 lần này quy định phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng đối với cá nhân.
Hiện chỉ từ 1 đến 2 triệu đồng và từ 20 đến 24 triệu đồng đối với tổ chức, hiện nay là từ 2 đến 4 triệu đồng.
Thực hiện hành vi bán biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ không phải là biển số do cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền sản xuất hoặc không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Mức phạt tăng từ 3 đến 5 triệu đồng, tăng lên là 30 đến 35 triệu đồng đối với cá nhân.
Từ 6 đến 10 triệu đồng lên 60 đến 70 triệu đồng đối với tổ chức thực hiện hành vi sản xuất biển số trái phép.
Hoặc sản xuất lắp ráp trái phép phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho hay, vừa qua thì việc đăng ký dịch vụ công mức độ 3, mức độ 4.
Đổi giấy phép lái xe trên cổng dịch vụ công quốc gia, đáp ứng một phần nhu cầu đổi và cấp lại giấy phép lái xe của người dân.
Tuy nhiên, kể từ khi một số địa phương thực hiện giãn cách xã hội thì đến nay vẫn còn 14.700 giấy phép lái xe.
Quá thời hạn cấp đổi.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong và sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch covid 19.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Chấp thuận để người có giấy phép lái xe quá hạn có thông báo xác nhận hồ sơ đăng ký đổi giấy phép lái xe hợp lệ.
Được phép điều khiển phương tiện tham gia giao thông trong thời gian giãn cách xã hội và sau 10 ngày kể từ khi kết thúc giãn cách xã hội.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch và vận chuyển hàng thiết yếu phục vụ cho người dân.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép người có giấy phép lái xe quá hạn sử dụng.
Có giấy xác nhận đã cư trú tại địa phương trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Được phép đổi hoặc sát hạch lại lý thuyết trong thời gian một tháng kể từ khi kết thúc giãn cách xã hội theo quy định tại thông tư số 12.
Ngày hết hạn sử dụng của giấy phép lái xe được dùng làm căn cứ thực hiện thủ tục hành chính đổi cấp lại giấy phép lái xe.
Cộng thêm thời gian giãn cách xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, Hà Tĩnh là một trong những địa phương có nhiều tuyến đường huyết mạch lưu thông hàng hóa chạy qua.
Đặc biệt là tuyến quốc lộ 1A.
Trong khi đó thì dịch Covid-19 vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Các địa bàn lân cận. Vì vậy, việc siết chặt công tác kiểm soát người, phương tiện, hàng hóa lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A là hết sức cần thiết.
Lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh thì đã thực hiện phương châm vừa phòng chống dịch bệnh vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tuyệt đối không để xảy ra ùn ứ tắc nghẽn giao thông trên tuyến, hướng tới thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch vừa đồng thời thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Nhiều cách làm hiệu quả đã được triển khai để quy trình kiểm tra, khai báo được thực hiện một cách nhanh chóng, khẩn trương nhưng vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Anh Nguyễn Xuân Hà là lái xe vận chuyển vật liệu xây dựng tuyến Quảng Bình Hà Tĩnh.
Gần như ngày nào trong tuần, anh Hà cũng lưu thông qua địa bàn Hà Tĩnh rất nhiều lần.
Tuy vật liệu xây dựng không phải là mặt hàng thiết yếu nhưng có đầy đủ các giấy tờ kiểm dịch theo quy định.
Nên khi đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 tại xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh, anh đều.
Các lực lượng chức năng ở đây tạo điều kiện kiểm tra nhanh để việc vận chuyển hàng hóa của anh được diễn ra thuận lợi.
Với phương châm đảm bảo an toàn kiểm soát dịch bệnh nhưng không gây phiền hà, rắc rối cho người dân và phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là tránh dẫn tới tình trạng ùn ứ hàng hóa, ùn tắc giao thông.
Tại chốt kiểm tra phòng chống dịch covid 19 trên tuyến quốc lộ 1A địa phận xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh đã triển khai thực hiện công tác kiểm tra nhanh gọn cho người dân và phương tiện, hàng hóa khi lưu thông qua chốt để đi vào và đi qua địa bàn Hà Tĩnh. Vận chuyển cát ở Quảng Bình.
Điều kiện linh hoạt nhanh nhẹn xe đi qua, xe tôi chạy gạt trong bên chỗ mặt hàng thiết yếu bên ở chốt lòng và tạo điều kiện cho xe đi qua đảm bảo an toàn, nhanh gọn. Tôi chạy từ Lâm Đồng ra Nam Định. Tôi đi qua rất nhiều các tỉnh. Bây giờ tôi đi qua địa bàn Hà Tĩnh thì các lực lượng chức năng rất linh hoạt để kiểm tra giấy tờ nhanh chóng cho xe tôi lưu thông nhanh chóng ạ. Để đảm bảo hiệu quả trong công tác kiểm soát dịch bệnh, tất cả các phương tiện khi đi qua chốt kiểm dịch đều phải dừng lại để khai báo y tế và kiểm tra các điều kiện để đi qua, đi vào địa bàn.
Nếu phương tiện vận chuyển hàng hóa có thẻ nhận diện luồng xanh thì được đi ngay, còn những phương tiện không thuộc trường hợp luồng xanh thì vẫn được tạo điều kiện lưu thông qua chốt nếu như các lái xe và người ngồi trên phương tiện đảm bảo đủ các yêu cầu về phòng chống dịch COVID.
nếu phương tiện vận chuyển hàng hóa có thẻ nhận diện luồng xanh thì được đi ngay còn những phương tiện không thuộc trường hợp luồng xanh thì vẫn được tạo điều kiện để đi qua địa bàn
Vị trí địa lý đặc thù, lượng hàng hóa lưu thông từ Nam ra Bắc di chuyển qua địa bàn Hà Tĩnh luôn ở mật độ cao. Vì thế, việc tạo điều kiện thuận lợi với các cách làm linh động, vừa đảm bảo an toàn chống dịch, vừa rút ngắn thời gian kiểm tra, không gây ùn ứ phương tiện giao thông hàng hóa đã khiến tuyến giao thông huyết mạch qua địa bàn tỉnh luôn giữ vững được tốc độ lưu thông, tạo điều kiện tốt cho phát triển kinh tế xã hội của vùng.